hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chuyển giao pháo phòng không cho Ukraine vừa là điều gây bất ngờ, vừa là tín hiệu cho thấy sự chuyển hướng đáng chú ý trong chính sách của Berlin.
Những lý do khiến Đức chần chừ.
Chỉ mới tuần trước, Thủ tướng Scott vẫn kiên trì với lập luận rằng.
Ưu tiên hàng đầu của NATO là tránh đối đầu với Nga.
Để bảo vệ mục tiêu này, việc cung cấp vũ khí hạng nặng cho Ukraine cần được cân nhắc kỹ.
Tránh khiêu khích Moscow, châm ngòi cho chiến tranh thế giới thứ ba.
Đó chỉ là một trong nhiều lý do mà Berlin viện cớ để dẫn giải.
Lý do vì sao Đức không cung cấp vũ khí hạng nặng cho Kiev.
Điều mà nhiều nước đồng minh phương Tây đã làm.
Những lý do khác mà chính phủ Đức vin vào gồm.
Quân đội nước này không còn đủ mức độ vũ khí dự trữ để đảm bảo an ninh quốc phòng trong nước.
Hoặc binh sĩ Ukraine cần nhiều thời gian để học sử dụng các vũ khí mà Đức đang có.
Berlin chọn cách hỗ trợ tài chính cho Kiev.
Đồng thời cung cấp các loại vũ khí hiện đại cho các thành viên NATO ở Đông Âu.
Sau đó, các nước này sẽ chuyển giao vũ khí sản xuất từ thời Liên Xô cho Ukraine.
Đức đang chịu những sức ép như thế nào?
Sức ép yêu cầu Berlin hỗ trợ vũ khí cho Kiev đã có từ trước khi Nga đưa quân vào Ukraine.
Khi chiến sự nổ ra, Đức phản ứng hời hợt bằng cách viện trợ cho Ukraine 5.000 mũ chống đạn.
Tuy nhiên, khi chiến sự ngày càng kéo dài.
Sức ép càng đè nặng lên chính quyền Thủ tướng Scholz yêu cầu thay đổi chính sách hỗ trợ Kiev.
Không chỉ từ vị đại sứ Ukraine ở Berlin, sức ép còn đến từ các đồng minh phương Tây.
Tuy nhiên, sức ép gay gắt nhất đến từ Đảng Dân Chủ Tự Do.
Và Đảng Xanh thuộc liên minh cầm quyền của ông Scholz.
Trong tháng này, ba nghị sĩ Đức đã tới Kiev.
Tất cả đều ủng hộ cung cấp vũ khí hạng nặng cho Ukraine.
Một trong số đó là Marie Agnes Strack của đảng FDP.
Nghị sĩ này thậm chí còn đặt câu hỏi liệu ông Scott có thích hợp.
Làm nhà lãnh đạo đất nước trong thời khắc khó khăn hiện nay hay không.
Anton Horather, nghị sĩ thuộc Đảng Xanh.
Nói rằng rào cản lớn nhất để Đức hỗ trợ cho Ukraine nhiều hơn nằm tại văn phòng thủ tướng.
Nhiều tuần qua, Đảng Xanh đã đẩy mạnh cuộc vận động hành lang.
Để tăng cường viện trợ vũ khí cho Ukraine.
Trong khi đó, đảng đối lập lớn nhất là Liên minh Dân chủ Thiên Chúa, CDU.
Dự kiến đệ trình lên Quốc hội Đức yêu cầu cung cấp xe tăng cho Ukraine.
Bước đi này nếu diễn ra sẽ nhận được sự ủng hộ của FDP và Đảng Xanh.
Gây tổn hại nặng nề cho uy tín chính trị của Thủ tướng Scott.
Cũng như là đảng SPD tại Quốc hội.
Bước đi mở đường cho các vũ khí khác.
Các đồng minh NATO như Mỹ, Anh và Pháp hay Hà Lan.
Đều đã cam kết cung cấp vũ khí hạng nặng.
Cho Ukraine.
Thực tế này khiến Đức có nguy cơ bị cô lập.
Nếu không thay đổi lập trường về việc viện trợ cho Kiev.
Phát biểu tại cuộc họp tại căn cứ không quân Ramstein hôm 26 tháng 4.
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ, ông Leo Austin cho rằng.
Các nước phương Tây có thể làm nhiều hơn để giúp Ukraine tự vệ.
Sau đó, Bộ trưởng Quốc phòng Đức cho biết.
Chính phủ Đức đã nhất trí sẽ cung cấp pháo tự hành phòng không cho Kiev.
Hiện chưa rõ bao nhiêu pháo tự hành sẽ được đưa đến Ukraine.
Gepard là một loại xe tăng được trang.
Hai đầu pháo phòng không.
Mm có thể nâng cấp thành tên lửa phòng không Stinger.
Vũ khí phòng không này hiện được sử dụng trong quân đội nhiều nước.
Tập đoàn vũ khí Karos Maffei Wegmann của Đức cho biết.
Hiện có sẵn 50 pháo Gepard, trang bị đầy đủ.
Sẵn sàng được chuyển giao trực tiếp cho Ukraine.
Dù đã công bố kế hoạch viện trợ cho Ukraine vũ khí hạng nặng.
Phe đối lập vẫn tiếp tục gây sức ép.
Đòi chính phủ của Thủ tướng Scott đi xa hơn.
Nghị sĩ thuộc CDU nói rằng.
Cung cấp pháo tự hành Gepard là bước khởi đầu tốt đẹp.
Bộ Kinh tế Đức, cơ quan phụ trách phê duyệt đơn hàng xuất khẩu vũ khí.
Không bình luận về câu hỏi.
Việc phê chuẩn chuyển giao pháo phòng không Gepard.
Có đồng nghĩa cho phép xuất khẩu xe tăng Đức tới Ukraine hay không.
Theo tạp chí Web, tập đoàn công nghệ quốc phòng Rheinmetall.
Đã đề nghị chính phủ Đức cho phép xuất khẩu 88 xe tăng Leopard 1A5.
Cùng với 100 xe chiến đấu bộ binh Marder cho Ukraine.
Trong khi đó, tập đoàn Krauss Maffei Wegmann cho biết.
Họ sẵn sàng chuyển giao 100 khẩu pháo tự hành nếu được chính phủ Đức bật đèn xanh.